Thưa quý vị, sáng nay Ủy ban Thường vụ Quốc hội bắt đầu đợt 2 của phiên họp thứ 25.
Cho ý kiến vào một số vấn đề lớn về việc giải trình tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật viễn thông sửa đổi.
Qua thảo luận, đa số ý kiến trong Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng tình với việc mở rộng phạm vi điều chỉnh.
Đối với ba nội dung mới là dịch vụ OTT viễn thông, trung tâm dữ liệu và điện toán đám mây.
Trong dự thảo luật viễn thông sửa đổi là cần thiết bởi trong bối cảnh chuyển đổi số.
Diễn ra mạnh mẽ với xu hướng hội tụ giữa viễn thông và công nghệ thông tin đã xuất hiện.
Một số dịch vụ cung cấp thêm các tính năng tương tự như dịch vụ viễn thông truyền thống.
Và các dịch vụ này cần được điều chỉnh với phương thức phù hợp, vừa đáp ứng yêu cầu quản lý.
Vừa tạo điều kiện thuận lợi, khuyến khích đổi mới sáng tạo phát triển.
Có ý kiến lưu ý do đây là ba dịch vụ mới nên không phải ai cũng có thể hiểu hết.
Nên cần bổ sung các khái niệm ngay trong dự thảo luật. Bên cạnh đó, cần quản lý.
Và chỉ quản lý ở mức đăng ký và thông báo. Đồng thời, phương thức quản lý phải phù hợp.
Đối với các dịch vụ mới, do đó cần tham khảo kinh nghiệm nước ngoài về nội dung này.
Và tính toán kỹ lưỡng, thận trọng để áp dụng phù hợp với thực tế.
Kết luận nội dung thảo luận, Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Đức Hải đề nghị.
Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường chủ trì phối hợp với cơ quan soạn thảo.
Chuẩn bị hồ sơ, báo cáo dự thảo luật, xin ý kiến hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.
Và gửi các đoàn đại biểu Quốc hội, cơ quan tổ chức hữu quan trước khi trình Quốc hội xem xét thông qua.
Tại kỳ họp thứ sáu tới.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc giải trình.
Tiếp thu chỉnh lý dự án luật kinh doanh bất động sản sửa đổi.
Tại hội thảo khoa học cấp bộ về tình hình tiếp nhận xử lý phản ánh kiến nghị của các tổ chức cá nhân.
Về quy định hành chính thuộc chức năng quản lý nhà nước của Bộ Công an được diễn ra vào chiều nay.
Tại Hà Nội, những vấn đề mang tính lý luận thực tiễn và cả những khó khăn vướng mắc đã được các đại biểu.
Thẳng thắn nhìn nhận, qua đó thống nhất về sự cần thiết của việc xây dựng văn bản quy phạm pháp luật.
Nhằm tạo hành lang pháp lý phù hợp cho hoạt động tiếp nhận, xử lý phản ánh, kiến nghị.
Về quy định hành chính trong Công an Nhân dân.
Theo thống kê từ Bộ Công an, trong quý 2 năm nay đã tiếp nhận trên 1.100 phản ánh, kiến nghị.
Của các tổ chức cá nhân đối với một số thủ tục hành chính thuộc phạm vi chức năng quản lý của Bộ Công an.
Trong quá trình giải quyết, công an các đơn vị địa phương đã tuân thủ đúng các quy định của pháp luật.
Trong việc tiếp nhận, xử lý các phản ánh, kiến nghị theo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an, đảm bảo đúng tiến độ.
Tuy nhiên, để các quy định hiện hành trở thành văn bản quy phạm pháp luật nhằm tạo hành lang pháp lý.
Cho lĩnh vực công tác quan trọng này. Hiện Bộ Công an đang xây dựng thông tư quy định việc tiếp nhận.
Xử lý phản ánh, kiến nghị của các cá nhân tổ chức về quy định hành chính thuộc chức năng quản lý nhà nước của Bộ Công an.
Tại hội thảo, các ý kiến đều đánh giá sự cần thiết phải ban hành thông tư này, đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng.
Trong việc tăng cường công tác cải cách thủ tục hành chính và kiểm soát thủ tục hành chính.
Bảo đảm tính công khai, minh bạch khi triển khai cơ chế một cửa, một cửa liên thông.
Và thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường điện tử trong công an nhân dân.
Một số các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác tiếp nhận, xử lý phản ánh và kiến nghị.
Đối với các thủ tục hành chính trong Công an Nhân dân cũng đã được đề xuất tại hội thảo.
Thưa quý vị, nhấn mạnh năm 2023 là năm bản lề quan trọng để thực hiện thắng lợi mục tiêu chính quy tinh nhuệ.
Hiện đại hóa lực lượng công an nhân dân.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các địa phương tiếp tục triển khai quyết liệt chủ trương xây dựng công an xã, thị trấn.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, bởi lực lượng công an xã thị trấn là pháo đài đầu tiên.
Của lực lượng công an nhân dân trong bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Với tinh thần đó, thời gian qua, công an các đơn vị địa phương đã có nhiều nỗ lực cố gắng.
Trong tham mưu với lãnh đạo bộ, chỉ đạo hướng dẫn huy động nguồn lực để bảo đảm thực hiện mục tiêu.
Về xây dựng trụ sở làm việc, nhà ở doanh trại cho lực lượng công an xã thị trấn.
Công an tỉnh Hải Dương là một trong những đơn vị đi đầu nỗ lực trong việc xây dựng trụ sở mới.
Và trang cấp thiết bị hiện đại cho công an cấp xã.
Tiểu mục Nghị quyết 12 ngày hôm nay xin mời quý vị đến với nội dung này với phần trình bày của biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị, xác định công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn phải được thực hiện vững chắc từ gốc là địa bàn cấp xã.
Trong thời gian qua, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương ưu tiên tập trung lãnh đạo chỉ đạo thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong đó, vận động, tranh thủ sự ủng hộ của cấp ủy chính quyền địa phương trong việc xây dựng, cải tạo trụ sở làm việc mới cho lực lượng công an xã thị trấn.
Qua đó đã tạo được nguồn lực đáng kể để đầu tư xây dựng nhiều trụ sở mới khang trang.
Hướng đến mục tiêu tiếp tục đẩy mạnh xây dựng lực lượng này đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương. Đối với cấp ủy chính quyền địa phương.
Xác định cái công tác bảo đảm cái trật tự an ninh tại địa phương nó là một nhiệm vụ chính trị quan trọng. Chúng tôi cũng đã trăn trở và cũng đã bàn bạc thống nhất trong cấp ủy, trong chính quyền là bằng mọi cách là phải quyết tâm tạo dựng cái điều kiện để đầu tư xây dựng cái trụ sở cho lực lượng công an phường để công tác. Từ sự quyết tâm đó, tháng 1 năm 2023, Công an phường Thái Thịnh, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương được khánh thành trên khuôn viên khu đất hơn 1.700 m2.
Công trình được thiết kế theo mẫu quy định của Bộ Công an, gồm nhà làm việc 2 tầng với 10 phòng.
Góp phần đưa điều kiện cơ sở vật chất của công an phường Thái Thịnh tương xứng với yêu cầu nhiệm vụ.
Hiện tại khi sang trụ sở mới thì chúng tôi đã có phòng tiếp dân riêng, có phòng ngủ, phòng trực cho cán bộ chiến sĩ.
Có phòng họp riêng, có phòng quản lý vật chứng, lưu giữ.
Bảo quản vật chứng trong các hồ sơ vụ việc.
Ngoài ra thì còn có thêm phòng của ban vệ dân phố để các đồng chí bảo vệ dân phố có thể trực làm việc cùng với cán bộ công an phường.
Qua đó thì đã thúc đẩy động viên tinh thần của anh em công an phường để anh em nỗ lực cố gắng hoàn thành các nhiệm vụ mà cấp trên giao phó.
Còn đối với thiếu tá Lục Thị Như Trang là người viết đơn xung phong về địa bàn cơ sở khi con mới 20 tháng tuổi.
Hơn 3 năm trải qua nhiều khó khăn vất vả.
Gắn bó với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại xã Minh Hòa, Thiếu tá Trang và đồng đội càng vui mừng phấn khởi khi sắp có trụ sở làm việc khang trang.
Đối với anh em công an xã thì đây là một niềm phấn khởi rất là lớn.
Chúng tôi cũng thường xuyên cùng với lại cấp ủy chính quyền địa phương phối hợp với đơn vị thi công thì cũng thường xuyên giám sát theo dõi cái tiến độ của công trình.
Ngoài ra thường xuyên báo cáo về cái tiến độ xây dựng công trình đối với công an thị xã để cho các đồng chí lãnh đạo cấp trên nắm được để thuận tiện cho công tác đôn đốc chỉ đạo công trình được thực hiện đúng theo tiến độ.
Khối lượng công việc lớn, môi trường thực hiện nhiệm vụ luôn tiềm ẩn phức tạp, nguy hiểm.
Việc đầu tư xây dựng trụ sở, ưu tiên tối đa nguồn lực trang thiết bị, phương tiện kỹ thuật cho lực lượng công an xã là việc làm vô cùng cần thiết, góp phần để công an xã phường thị trấn trở thành tấm khiên vững chắc về an ninh trật tự tại cơ sở.
Tôi là người công dân của địa phương là thấy cái trụ sở mới là trước hết là công dân chúng tôi hưởng lợi, và nhất là công việc của công chí công an là.
Phải nói là làm việc nó được thoải mái về tinh thần, hoặc là về vì có vật chất là nhà cửa sang trang đẹp đẽ, thoáng mát, các đồng chí cũng sẽ làm việc đỡ vất vả.
Thưa quý vị, đến nay, gần 70 trụ sở công an xã, phường, thị trấn đã hoàn thành và đưa vào sử dụng trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Đây là thành quả thể hiện sự quan tâm giúp đỡ của cấp ủy chính quyền địa phương và công an tỉnh đối với lực lượng công an xã.
Từng bước hoàn thiện hóa mục tiêu trong năm hai nghìn hai mươi.
Trên địa bàn Hải Dương sẽ phủ sóng toàn bộ trụ sở công an cấp xã, đồng thời coi đây là một tiêu chí quan trọng để đánh giá mức độ hoàn thành nhiệm vụ chính trị của cấp ủy, chính quyền và người đứng đầu.
Nhằm đảm bảo các điều kiện về cơ sở vật chất, phát huy hiệu quả công tác của lực lượng công an cấp xã, Công an tỉnh Hải Dương đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh xây dựng triển khai đề án đầu tư xây dựng trụ sở làm việc công an cấp xã trên địa bàn tỉnh Hải Dương giai đoạn.
2021-2025. Ngay từ khi có chủ trương từ cấp tỉnh, cấp ủy chính quyền huyện Bình Giang đã phối hợp với các sở ngành nhanh chóng rà soát quy hoạch, bố trí quỹ đất cũng như ngân sách để triển khai xây dựng trụ sở công an xã trên địa bàn huyện. Việc mà đưa lực lượng công an về xã là một nhiệm vụ hết sức quan trọng và trong thực tiễn thì đã chứng minh khi mà có lực lượng công an về cơ sở thì những vấn đề về nắm bắt tình hình, giải quyết những vụ việc phức tạp ngay từ cơ sở thì đảm bảo có hiệu quả hơn. Hiện nay thì chúng tôi cũng đã
công an tỉnh hải dương đã tham mưu cho ủy ban nhân dân tỉnh hải dương giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Đến nay, 100% các đơn vị công an cấp xã tại tỉnh Hải Dương đã xác định được vị trí đất phục vụ xây dựng trụ sở công an cấp xã, đảm bảo diện tích tối thiểu 1.000 m2 một trụ sở.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai thực hiện, một số địa phương còn tồn tại không ít khó khăn, vướng mắc.
Vì vậy, trong thời gian tới, tỉnh Hải Dương cùng với các cơ quan chuyên môn tích cực phối hợp với công an tỉnh kịp thời tháo gỡ để lực lượng công an các xã, thị trấn sớm có trụ sở mới. Chúng tôi cũng đề nghị ban chỉ đạo sắp xếp.
Xử lý lại nhà đất của tỉnh Hải Dương cũng như của Bộ Công an phê duyệt có phương án xử lý và có nguồn kinh phí đầu tư đối với các công trình trụ sở các cấp còn lại.
Đối với các công trình trụ sở còn lại trên địa bàn cả tỉnh thì chúng tôi cũng phối hợp cấp ủy chính quyền các cấp có xác định vị trí quy hoạch, thời gian thực hiện, trách nhiệm của các cấp các ngành để hoàn thành cái việc đảm bảo xây dựng trụ sở làm việc cho công an các cấp trên địa bàn các tỉnh. Bên cạnh sự quyết liệt triển khai xây dựng trụ sở.
đối với các công trình trụ sở còn lại trên địa bàn cả tỉnh chúng tôi phối hợp các công trình trụ sở còn lại
Lực lượng điệp báo còn non trẻ của Việt Minh đã chiến thắng, nhưng sau chiến công ấy có không ít những mất mát đau thương.
Để bảo vệ đại úy Henry Thọ, chiến sĩ điệp báo thâm nhập hàng ngũ kẻ địch lấy được bản danh sách, thì một số cán bộ chiến sĩ đã anh dũng hy sinh.
Để đảm bảo vỏ bọc và hoàn thành nhiệm vụ được giao phó, Henry Thọ đau đớn bất lực chứng kiến Huệ.
Người con gái làng Hoa Ngọc Hà và cũng là người yêu của mình bị sát hại.
Buổi ra mắt vở diễn Bản danh sách điệp viên lần đầu tiên.
Tại nhà hát Hồ Gươm đã để lại nhiều ấn tượng trong lòng công chúng.

và thông qua nội dung vở kịch thì tôi đã thêm phần nào hiểu được sự vất vả của những người chiến sĩ công an
Trong bản dựng lần này, bản danh sách điệp viên được xử lý mới hơn bằng các thủ pháp của sân khấu đương đại.
Tại sân khấu hiện đại đẳng cấp quốc tế, cùng với việc tham gia diễn xuất của nhiều gương mặt mới.
Vở diễn hướng tới đáp ứng nhu cầu thưởng thức nghệ thuật ngày càng cao.